Đạo phòng chống tội phạm của Chính phủ, yêu cầu Bộ Công an, Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái chỉ đạo các lực lượng chức năng khẩn trương điều tra truy bắt và sớm đưa đối tượng ra xét xử nghiêm.
Minh, đúng pháp luật, bảo đảm cuộc sống bình yên cho nhân dân. Theo báo cáo của Ủy ban Nhân dân tỉnh Yên Bái, ngày 12 tháng 8 năm 2015, tại thôn 16 xã Lâm Giang, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái, xảy ra vụ án mạng làm chết 4 người trong một gia đình. 4 nạn nhân của vụ thảm sát gồm anh Trần Văn Long, 32 tuổi, vợ anh Long là chị Phan Thị Hoa, 20 tuổi, con Trần Văn Tuyền, 2 tuổi và một người em vợ của anh Long là Phan Thị Hà, 15 tuổi, đều trú tại thôn Cài, xã Lâm Giang.
Nghi phạm được xác định là Đặng Văn Hùng, 27 tuổi, người dân tộc Dao, trú tại thôn Cài, xã Lâm Giang.
Qua rà soát, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an tỉnh Yên Bái xác định trước đó nghi phạm Đặng Văn Hùng có xảy ra mâu thuẫn với vợ chồng anh Trần Văn Long và chị Phan Thị Hoa, xích mích giữa hai bên liên quan đến tranh chấp nương rẫy.
Trong buổi làm việc với Công an tỉnh Yên Bái chiều qua, Thượng tướng Đặng Văn Hiếu, Thứ trưởng Thường trực Bộ Công an đã chỉ đạo Công an Yên Bái triển khai lực lượng nhanh chóng bắt giữ thủ phạm của vụ án.
Hiện Công an tỉnh Yên Bái đã huy động 300 cán bộ chiến sĩ tham gia điều tra vụ án và truy bắt đối tượng.
Bên cạnh đó, tuyên truyền vận động người dân tố giác tội phạm để làm sao tìm được hung thủ sớm nhất, đồng thời đẩy mạnh tuyên truyền để ổn định đời sống của người dân địa phương.
Đến 16 giờ 30 phút chiều qua, sau khi khám nghiệm xong, các thi thể đã được đưa về gia đình chuẩn bị mai táng.